Kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên tiếp tục duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to, với nền nhiệt độ giao động từ 24 đến 32 độ.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó, từ ngày mùng 6 tháng 10, khi gió đông suy yếu, mưa sẽ giảm nhanh, trời có nắng nhiều trở lại.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới có mưa lác đác vài nơi.
Sau đó ngày bảy tháng 10, tại đây quay trở lại trạng thái ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Với nhiệt độ trưa chiều trong 3 ngày tới đều ở trong ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Phía bắc của miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng chịu ảnh hưởng của đới gió đông ẩm trên cao.
Nên thời tiết từ ngày hôm nay cho đến đêm ngày năm tháng 10.
Mưa rông có xu hướng gia tăng, cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt tại đây chỉ giao động từ 23 đến 32 độ.
Từ ngày 6 tháng 10, mưa trên khu vực có xu hướng giảm dần, cùng với đó thì nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên trong 3 ngày tới đều có mưa rào và rông rải rác với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc.
Và gió giật mạnh. Do có mưa nhiều nên nền nhiệt tại đây không cao, trưa chiều chỉ dao động xung quanh ngưỡng từ 30 đến 33 độ. Vùng cao Tây Nguyên cũng chịu tác động của rãnh áp thấp và kết hợp thêm với gió Tây Nam.
Nên trong thời đoạn 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to, kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt tại đây cũng không cao, ngày đêm từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành.
Nam Bộ trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Tại đây cũng có mưa rông nhiều vào lúc chiều tối.
Có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to, kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa nhiều nên nguy cơ ngập úng cục bộ bị đẩy lên cao.
Người dân cần lưu ý. Nền nhiệt trên khu vực cũng không quá cao.
Trưa chiều ở trong ngưỡng từ 29 đến.